Đang trong thời gian cho con bú, hơn nữa bé lại bị bệnh.
Nên thông tin về quy định lao động nữ nghỉ 60 phút mỗi ngày khi nuôi con dưới 12 tháng tuổi.
Có thể sẽ không còn nữa khi sửa đổi Bộ luật Lao động năm 2015.
Khiến chị Thanh ở Hải Dương cảm thấy lo lắng.
Ở nhà chăm sóc con trong vòng 1 tiếng cho có thời gian cho cháu ăn uống chẳng hạn, bú chẳng hạn.
Nhưng mà nếu mà dự thảo mà bỏ đi thì là thiệt thòi lắm.
Với lại chúng em cũng mong muốn là giữ nguyên 60 phút đấy để sau.
Để chúng em còn có thời gian để về cho bé bú.
Con mới được 6 tháng là rất còn nhỏ.
Buổi sáng dậy còn rất là nhiều việc.
Nếu mà rồi là buổi tối là mình muốn về sớm hơn một tí để cơm nước các thứ cho con cái.
Bây giờ nghĩ là nhà nước là nên ra thêm một ít nữa chứ không nên cắt cái phần đấy đi.
Bộ luật lao động hiện hành quy định.
Lao động nữ nuôi con dưới.
bộ luật lao động hiện hành quy định

Thời gian nghỉ vẫn được hưởng đủ tiền lương theo hợp đồng lao động.
Lấy lý do sản xuất gặp khó khăn.
Chi phí tăng cao, khó bố trí kế hoạch sản xuất.
Đặc biệt là những ngành nghề như dệt may, da dày.
Nên các doanh nghiệp kiến nghị bỏ quy định này.
Thời gian qua là nó ảnh hưởng kinh tế toàn cầu.
Các doanh nghiệp cũng có ảnh hưởng.
Do đó họ phải cố gắng tiết kiệm trả hết.
Hết cái định mức chi tiêu hỏa tối đa.
Họ nói là quy định những cái.
Thời gian mà nghỉ như thế thì rất khó cho các doanh nghiệp.
Ví dụ như là đang làm cái dây chuyền sản xuất.
Mà lại bị một lao động nghỉ.
Thì họ phải bố trí thế nào trong cái thời gian 60 phút đó.
Dây chuyền nó đang hoạt động và theo ca.
Thế và thời điểm nghỉ thế nào?
Liệu có khi nào người sử dụng lao động đề xuất?
Thì luật phải sửa đổi theo.
Bởi từ trước đến nay, quy định như hiện hành.
Được coi là nhân văn.
Bởi lao động nữ còn làm vợ, làm mẹ, chăm sóc gia đình.
Vì vậy việc bỏ.
Hay giữ quy định.
Phải chờ tập hợp ý kiến.
Chỉnh cơ quan có thẩm quyền cho ý kiến.
Họ không cần phải ngồi cả 8 tiếng ở văn phòng.
Họ vẫn có thể đảm bảo được cái hiệu quả công việc.
Vì thế mà cái việc mà họ cho họ về sớm khoảng 1 tiếng.
Thì không ảnh hưởng nhiều đến doanh nghiệp.
Tuy nhiên có những cái doanh nghiệp.
Chẳng hạn như thế thì người lao động.
Nếu như không có mặt ở đó.
Hoặc các cái vị trí của họ mà không có mặt ở đó.
Thì nó sẽ gây cản trở hoặc khó khăn.
Thế thì tôi nghĩ như này.
Cái vấn đề mà bỏ hay không bỏ.
Thì cái này cũng cần xem xét thêm.
Với lại cả cái tính phù hợp với từng doanh nghiệp.
Tuy mới là dự thảo.
Nhưng quy định như thế nào?
Cũng cần phải hài hòa lợi ích giữa doanh nghiệp.
Và người lao động.
Bởi có thể quy định sẽ là rào cản.
Ảnh hưởng đến chính phụ nữ.
Nhưng điều này cũng có thể khiến cho doanh nghiệp lách luật.
E rẻ hơn khi tuyển lao động nữ.